Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp cùng Ủy ban Xúc tiến Thương mại Quốc tế.
Tỉnh Chiết Giang của Trung Quốc đã tổ chức buổi tọa đàm Thương mại và đầu tư Việt Nam.
Chiết Giang Trung Quốc năm 2017. Hội thảo có sự tham gia của 60 doanh nghiệp Việt Nam.
Và 30 doanh nghiệp tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc.
Theo số liệu từ Hải quan Việt Nam, năm 2016, tổng kim ngạch thương mại Việt Trung đạt gần 72 tỷ đô la Mỹ.
Tăng gần 8% so với năm 2015, trong đó xuất khẩu của Việt Nam sang Trung Quốc đạt 21,97 tỷ usd.
Tăng 28,4, kim ngạch nhập khẩu từ Trung Quốc gần 50 tỷ đô la Mỹ, tăng 0,9.
Về đầu tư, tính đến hết tháng 3 năm 2017, Trung Quốc là đối tác đầu tư đứng thứ.
Trên 116 quốc gia và vùng lãnh thổ có đầu tư tại Việt Nam.
Với 1.615 dự án, tổng vốn đầu tư đăng ký đạt 11,1 tỷ đô la Mỹ. CCPT chúng tôi nhiều năm nay đã không ngừng cố gắng thúc đẩy quan hệ.

Hiện môi trường kinh doanh và đầu tư ở Việt Nam không ngừng được cải thiện.
Theo hướng minh bạch hóa, thông thoáng.
Bên cạnh đó, hệ thống tài chính ngân hàng tiếp tục.
Được củng cố, hạ tầng cơ sở cũng được đầu tư hoàn thiện.

được củng cố hạ tầng cơ sở cũng được đầu tư hoàn thiện
Dịch vụ thương mại đầu tư giữa hai bên.